Nhiều bệnh viện như Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện Hà Đông vừa đồng loạt lên tiếng cảnh báo tình trạng người nhà bệnh nhân cố ý làm trái với quy định của bệnh viện.
Một số người còn tỏ ra không hợp tác, chống đối với yêu cầu của nhân viên y tế trong quá trình đến thăm, chăm sóc bệnh nhân.
Những hành động này đang làm gia tăng nguy cơ nhiễm khuẩn bệnh viện đã từng gây ra hậu quả nặng nề cách đây không lâu.
Bên cạnh đó là gia tăng nguy cơ kháng kháng sinh của các loại siêu vi khuẩn, đa vi khuẩn.
Cố ý ở lại phòng bệnh nhân dù biết quy định là không được phép. Phòng cách ly nhưng ra vào thường xuyên lại không trang bị dụng cụ khử trùng.
Biển thông báo để rõ ràng, nhân viên bệnh viện nhắc nhở nhiều lần nhưng vẫn bất chấp. Dép không thay, tay không rửa, áo mũ khử trùng cũng không mặc.
Đó là những hành động thường xuyên diễn ra của một số người nhà bệnh nhân tại các bệnh viện.
Mặc dù được các bác sĩ, nhân viên y tế cảnh báo nhắc nhở.
Nhưng họ vẫn bất chấp không tuân thủ quy định.
Hành động này tưởng chừng như vô hại, tuy nhiên nó lại tạo ra yếu tố nguy cơ làm nhiễm khuẩn bệnh viện vô cùng nguy hiểm.
Bên cạnh đó là gia tăng tình trạng kháng kháng sinh của các loại siêu vi khuẩn, đa vi khuẩn.
Người nhà chỉ biết là tôi có bệnh nhân ở đây là tôi khi vào.
Dép không thay, tay không sát khuẩn, ăn tại bàn, ngủ tại giường.
Được nhắc nhở rất nhiều nhưng vẫn ra vào tùy tiện, dẫn tới tình trạng nhiễm khuẩn trong đấy.
Khá trầm trọng.
Những cái nhiễm khuẩn bệnh viện thì chúng ta cứ hiểu một cách đơn giản thôi.
Đó là những cái vi khuẩn bệnh viện, là những vi khuẩn nó đã chịu đựng rất nhiều các cái kháng sinh mà nó còn sống sót được.
Thì nếu nhiễm vào một người bệnh thì nó sẽ rất khó điều trị.
Phòng cách ly thường là những bệnh nhân có bệnh lý nặng.
Nếu tình trạng người nhà bệnh nhân cứ vô ý thức, không tuân thủ quy định.
Thì sẽ càng làm cho bệnh tình của bệnh nhân trở nên khó chữa hơn vì lây nhiễm các loại vi khuẩn kháng thuốc.
Đừng gây khó cho nhân viên y tế, ứng xử văn minh, tôn trọng quy định của cơ sở y tế để bảo vệ sức khỏe cho bệnh nhân đang được điều trị.